Liên quan đến công tác tìm kiếm nạn nhân bị mất tích tại Quảng Nam.
Ban chỉ huy quân sự huyện Phước Sơn, Quảng Nam vừa quyết định thay đổi phương án.
Và phương tiện tìm kiếm người mất tích tại thôn 3 xã Phước Lộc.
Dự kiến trong tuần này, khi đường thông từ xã về đến thôn sẽ đưa xe móc.
Xe ủi hiện đại vào hiện trường tìm kiếm.
Trước đó, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 6 thi thể, 3 người vẫn còn mất tích chưa được tìm thấy.
Xã Phước Lộc là địa phương có đến 13 người mất tích, trong đó 2 cán bộ xã mất tích.
Tại thôn 1 và 11 người dân mất tích tại thôn 3 do sạt lở núi vào ngày 28 tháng 10.